Một vụ án mạng gây chấn động dư luận vừa qua vừa xảy ra vào ngày 9 tháng 6 tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nạn nhân là cháu Hồ Văn Đô, 5 tuổi, bị tử vong trong căn nhà hoang.
Và ngay lập tức, cơ quan công an huyện Quỳnh Lưu, công an tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng xác định và bắt giữ đối tượng Đào Ngọc Hoàng.
Hiện đang là học sinh lớp 11 trú tại xã Quỳnh Tam, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cụ thể là sau 2 ngày cháu Đô mất tích, từ camera nhà dân, người thân đã xác định được nghi can Hoàng có chở cháu Đô rời khỏi làng.
Và cho đến chiều tối ngày 9 tháng 6 thì thi thể cháu bé được gia đình tìm thấy trong căn nhà hoang.
Ở khu vực tổng đội thanh niên xung phong 6 cũ, cách nhà khoảng 6 km.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ án.
Một thông tin khác liên quan đến vụ gần 200 thanh niên đánh người đập phá quán ốc hương.
Trên đường số 6 phường An Lạc A, quận Bình Tân xảy ra vào tối ngày 5 tháng 6 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã bắt giữ đối tượng cầm đầu.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày năm tháng 6, gần 200 đối tượng chạy xe máy mặc áo màu cam.
Cầm hung khí tự chế như dao, chạc ba ngạnh đến quán ốc hương chửi bới la hét.
Trong số này, một số thanh niên hung hãn xông vào quán đập phá bàn ghế, vật dụng trong quán.
Và dùng chai bia đập vào đầu một thanh niên tên Long đang nhậu cùng bạn.
Gây án xong, hung thủ lên xe hú còi tẩu thoát.
Với việc quy tụ rất đông người, vụ việc đã gây náo loạn cả khu vực.
Hiện đã có gần 30 đối tượng bị tạm giữ hình sự để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Ngày 7 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tp.
Củng cố hồ sơ ban đầu, ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về ba nhóm hành vi vi phạm và các tội.
Gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa chuyển hồ sơ vụ án giết người xảy ra vào ngày 6 tháng 6.
Tại phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định thụ lý và giải quyết theo thẩm quyền.
Cho đến thời điểm hiện tại, Nguyễn Minh Tới sinh năm 1999, trú tại phường Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn là nghi can trong vụ án.
Vẫn đang điều trị bỏng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 23 h ngày 6 tháng 6, tại nhà của Nguyễn Minh Tới.
Ở phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra vụ cháy xăng khiến 4 người trong gia đình bị bỏng.
Gồm Nguyễn Minh Tới và cha mẹ cùng một em trai 11 tuổi, trong đó cha của Tới là ông Nguyễn Tấn Lợi.
Sinh năm 1968, bị bỏng rất nặng, được đưa đi bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Định cấp cứu.
Đến khoảng giờ 5 phút ngày 8 tháng 6, ông Lợi đã tử vong tại bệnh viện.
Nhận tin báo, công an thị xã An Nhơn đã tiến hành khám nghiệm điều tra và đến thời điểm hiện tại.
Xác định Tới là nghi can thực hiện việc tạt xăng dẫn đến vụ việc đau lòng trên.